Quyết ra đời, nhưng bắt tay vào thực hiện mới nảy nhiều việc khó, bởi chỉ có tinh thần quyết tâm thôi là chưa đủ mà còn phải có vật chất nữa mới khơi dậy được phong trào.
Cái khó khăn đầu tiên đó là phải huy động tiền ở đâu ra để mua tủ.
Thứ hai là bằng cách nào để huy động được sách.
Cái tủ thư viện thân thiện mà mỗi tủ trị giá 5 triệu đồng.
Như vậy là tổng cái tiền cơ sở vật chất ban đầu đã là hàng trăm triệu đồng.
Tiếp tục phải làm tốt công tác tuyên truyền để phụ huynh thấy được lợi ích của việc trẻ được đọc sách.
Cái điều thứ hai mà mình nghĩ là cái khâu tổ chức chỉ đạo của các nhà trường làm sao thực sự hiệu quả.
Nắm bắt được tâm tư của tri bộ nhà trường, lại thêm sự thấu hiểu với tư cách là một người cha.
Anh Hiền, Chủ tịch Hội cha mẹ học sinh đã chủ động tập hợp các phụ huynh, tìm hiểu và cùng đóng góp ý tưởng xây dựng.
Tủ sách với nhà trường. Các thầy cô giáo là những người.
Tiên phong đi trước là gây cái quỹ để làm cái tủ sách phụ huynh trước, để động viên cái hội phụ huynh. Thế trong hội phụ huynh chúng tôi thì họp để triển khai cho tất cả 10 ban thường trực và triển khai cho tất cả các hội phụ huynh, cha mẹ phụ huynh của các khối lớp thì các bác đều hưởng ứng tốt. Có những bác thì tự nguyện mà đóng góp bằng đầu sách, có những bác tự nguyện thì bằng kinh phí. Thì cái việc này là đa số là cái phần vì canh nhỏ là đồng đều. Phụ huynh vẫn là vai trò một cái động lực quan trọng nhất đối với nhà trường.
Sự vào cuộc mạnh mẽ của phụ huynh cũng là cái điều kiện để nhà trường thành công.
Thêm sự vận động, góp sức vào cuộc tuyên truyền của các đảng viên ở các tri bộ thôn, xóm.
Chỉ sau chưa đầy một năm, 21 tủ sách, 21 thư viện mini đã được hình thành ở 21 lớp học tại ngôi trường này.
Trung bình mỗi tủ có 250 đầu sách.
Các em học sinh không giấu nổi sự háo hức.
Khi chính mình trở thành những thủ thư nhí.
Những cách làm hay và sáng tạo để tủ sách được bền lâu đã ra đời từ đó.
Ban đầu là những quyển sách cũ, những chuyện đọc mà người lớn đã đọc qua tay.
Đến với các em học sinh, đến với tủ sách của các lớp.
Sau thì khi ổn định phong trào và bắt đầu phụ huynh học sinh đã hiểu và sức lan tỏa từ trong nhà trường ra ngoài rộng hơn.
Thì chúng tôi huy động.
Xã hội hóa hàng năm.
Khi trong lớp có tủ sách phụ huynh, em cảm thấy rất vui và em cũng đọc sách ở trong tủ sách phụ huynh rất nhiều.
Giúp em sảng khoái sau những giờ học căng thẳng ạ.
Mỗi tháng thì em và các bạn đã mang sách đến để quyên góp sách vào tủ. Rất hay ạ, rất bổ ích ạ.
Các nhà trường là luân chuyển sách giữa các tủ để các em học sinh được đọc nhiều đầu sách hơn.
Cô Thêu không ngờ rằng việc xây dựng tủ sách phụ huynh của trường mình đã lại tạo được hiệu ứng lan tỏa rộng khắp toàn huyện.
Nhiều cuộc thi về khoa học kỹ thuật khơi dậy sức sáng tạo của cả thầy và trò như thế này đã bắt nguồn từ những tủ sách thân thiện và hữu ích ấy.
Cũng từ phong trào đọc này thì chất lượng giáo viên của nhà trường chúng tôi là có thể nói là có sức tỏa sáng ở khu vực này.
Có 603 học sinh nhưng có 118 em học sinh giỏi các cấp.
Các em học sinh hàng năm ở các trường lân cận nên là tìm đến nhà trường muốn về trường học, mặc dù không phải là người con ở địa bàn xã này.
Thời gian của các cháu trước thì chúng cháu dành làm việc khác, nhưng khi có tủ này rồi thì các cháu đọc sách nhiều.
Thì cái chúng cháu mang lên cái văn hóa đọc và cái thời gian đọc sách của các cháu là nhiều hơn.
Cái việc này là chúng tôi thấy cảm thấy nó yên tâm hơn cho các phụ huynh gửi con em vào trong này.
Hiệu quả từ cái phong trào này không phải là số lượng cuốn sách.
Cái quan trọng hơn cả là cái kỹ năng đọc, phong trào đọc của các em học sinh, của các thầy cô giáo.
Từ các loại sách truyện trong tủ sách phụ huynh, từ cái thư viện xanh của nhà trường mà các em được thân thiện một cái khối lượng tri thức khổng lồ của nhân loại.
Gieo thói quen, gặt hành động, gieo hành động, gặt tương lai.
Các thầy cô ở trường tiểu học Thụy Phong nói rằng niềm tự hào của họ chính là đã giúp tạo nên thói quen đọc sách tích cực cho những học trò nhỏ.
Hàng trăm tủ sách phụ huynh đang hoạt động hiệu quả trên toàn huyện sẽ là nơi gợi mở và chắp cánh những hoài bão và ước mơ của các em.
Người xưa có câu, trong sách có vàng, các tủ sách phụ huynh ở Thái Thụy thực sự là những tủ vàng tri thức cho học sinh và cả các thầy cô.